Với chủ đề Sách kết nối tri thức và phát triển tại Thư viện tỉnh Kon Tum.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã tổ chức lễ phát động hưởng ứng Ngày sách Việt Nam tỉnh Kon Tum lần thứ 6 năm 2015.
Với sự tham gia của trên 500 người dân và các em học sinh, sinh viên trong tỉnh.
Với nhiều hoạt động phong phú như xếp mô hình sách nghệ thuật, giao lưu đọc sách, trả lời theo sách.
Bán sách giảm giá, đồng giá, quyên góp ủng hộ sách cho học sinh vùng sâu, vùng xa, biên giới.
Ngày hội thu hút được hàng trăm học sinh, sinh viên, người dân tham gia đọc sách.
Có 7 gian hàng trưng bày sách với trên 8.000 đầu sách thuộc nhiều thể loại như tìm hiểu về Đảng Cộng sản Việt Nam.
Biển đảo Việt Nam, pháp luật để đáp ứng nhu cầu của người đọc.
Mỗi người dân cần mỗi ngày đọc một vài trang sách, mỗi tuần đọc một cuốn sách để phát triển tư duy.
Bồi dưỡng kiến thức và rèn luyện nhân cách.
Đây cũng là dịp để tôn vinh giá trị của sách, khẳng định tầm quan trọng của sách trong đời sống xã hội.
Ngày hội diễn ra phục vụ người đọc miễn phí từ ngày 17 tháng 4 đến hết ngày 19 tháng 4.